Tại thành phố Đà Lạt, Ban công tác đại biểu Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ tư, nhiệm kỳ
Chủ đề là kinh nghiệm và giải pháp của Thường trực Hội đồng Nhân dân trong giải quyết một số vấn đề của người dân địa phương.
Trên lĩnh vực kinh tế xã hội. Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho rằng, thời gian qua Hội đồng Nhân dân cả nước đã phấn đấu.
Làm tròn chức năng đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân, thực hiện tốt nhiệm vụ của cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương.
Nhân dân ngày càng đặt niềm tin vào cơ quan dân cử.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong việc phát hiện đưa vào chương trình nghị sự kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Cũng như hoạt động tiếp dân, giám sát trong giải quyết một số vấn đề bức xúc của người dân trên lĩnh vực đất đai, quy hoạch và môi trường.
Kinh nghiệm trong xác định vấn đề người dân quan tâm để tăng cường hoạt động giám sát và kinh nghiệm trong tổ chức đối thoại để giải quyết những vấn đề bức xúc của nhân dân.